Tại Hà Nội, năm nay đã diễn ra một phiên chợ thật đặc biệt, phiên chợ không đồng, giúp người nghèo đang sinh sống, làm việc và chữa bệnh tại đây có điều kiện mua sắm, trang hoàng nhà cửa để chào đón một năm mới an lành, hạnh phúc.
Bà Đào Thị Huệ, bệnh nhân điều trị dài ngày của bệnh viện K đi sắm Tết tại phiên chợ đặc biệt ngày xuân, phiên chợ không đồng.
Với bà, những cánh đào hồng xinh xắn này như giúp bà xóa tan đi phần nào những đau đớn của bệnh tật.
Chúng tôi là người nghèo ở địa phương, dân làm ruộng thì chúng tôi chưa bao giờ được những cái phần quà như thế này.
Hôm nay là được những phần quà này là chúng tôi rất mừng và rất cảm ơn bên hội từ thiện và giúp đỡ chúng tôi.
Nhộn nhịp, vui vẻ, hân hoan, đó là cảm giác của bất cứ người nghèo nào khi đến phiên chợ này.
Thay vì do dự trả giá, họ chỉ việc lựa chọn món đồ yêu thích cho gia đình mình trong ngày Tết.
Như.
Bánh kẹo cho trẻ nhỏ, chiếc áo mới cho người già và các sản vật của địa phương như bánh chưng, gạo, mứt, tất cả cho một cái Tết đủ đầy và ấm áp.
Bà thấy cái Tết năm nay bà được những cái món quà này bà rất là vui hơn mọi năm.
Rất là vui bởi vì là mọi người đã tích cóp để cho những người nghèo ăn Tết để được vui trong cuộc sống, mới động viên họ trong cuộc sống là cố gắng lên.
Với chợ Tết đặc biệt này.
Niềm vui không chỉ có trên khuôn mặt của những người đang vui say sắm Tết mà còn là ở những nụ cười thân thiện của các nhân viên tại các quầy bán hàng Tết.
Với họ, yêu thương là sẻ chia, là giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn hơn trong cuộc sống.
Chúng mình hạnh phúc bởi vì khi nhìn thấy những người đến với chúng mình và họ xếp hàng một cách rất là ngay ngắn như thế này.
Người biết nhường người và biết ổn định trật tự và biết là chờ đợi.
Cái đấy là cái điều mà bọn mình vô cùng là lấy làm là xúc động ở đây.
Nhìn tất cả mọi người đến đây nhận những món quà cũng như là được lựa chọn theo sở thích của mình.
Thì bọn em cảm thấy rất là vui và hạnh phúc và hy vọng là sau này sẽ có thật nhiều hội chợ như thế này hơn nữa.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách, lá rách ít đùm lá rách nhiều, trên nhiều vùng miền của đất nước.
Từ hơn một tháng qua, những món quà ý nghĩa đã được các tổ chức, cá nhân, các nhà hảo tâm trao tặng cho những người nghèo.
Những người có hoàn cảnh khó khăn.
Với họ, Tết năm nay không chỉ là no đủ hơn về vật chất mà là cái Tết ấm lòng tình yêu thương của mọi người.